Có nghĩa là nó sẽ ngày càng nặng hơn theo thời gian.
Ước tính cứ 100 người Việt Nam sẽ có 2 đến 6 người mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Nguyên nhân chủ yếu là do hít phải khói thuốc lá, thuốc lào, khói bếp than, bụi nghề nghiệp trong thời gian dài.
Mặc dù bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính có thể dự phòng và điều trị.
Song người bệnh khó cách ly hoàn toàn khỏi các nguy cơ này.
Đặc điểm của nó là nó tiến triển từ từ, tăng dần theo thời gian.
Về các tình trạng nặng của bệnh và một cách rất là khó khăn nữa là nó không có khả năng hồi phục hoặc là hồi phục không hoàn toàn.
Có nghĩa là chúng ta phát hiện ra sớm tình trạng tắc nghẽn nó ít thì chúng ta thể ngăn chặn được tốt hơn.
Nhưng khi mà chúng ta phát hiện ra muộn, tình trạng tắc nghẽn đường thở muộn, nặng và nhiều triệu chứng.
Thì cái tàn phế của bệnh nhân nó nặng nề rất nhiều, tại vì nó.
Không có cách nào làm đảo ngược lại, làm hồi phục lại cái tổn thương phổi đã bị mất đi.
Ông Nguyễn Trọng Bưởi, 75 tuổi, trú tại Hoàng Hoa Thám, quận Ba Đình, Hà Nội.
Là một trong những bệnh nhân mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính điều trị lâu năm tại bệnh viện.
Tính đến nay cũng đã được 8 năm.
Ông Mười cho biết, thời gian đầu ông có dấu hiệu ho dai dẳng, đã đi khám rất nhiều nơi.
Chuyển từ viện này sang cơ sở điều trị khác, nhưng bệnh tình không thuyên giảm.
Và cũng không xác định rõ được nguyên nhân gây bệnh.
Cuối cùng, đầu năm 2010, ông quyết định vào Bệnh viện Phổi Trung ương khám.
Thì được bác sĩ chẩn đoán mình bị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Từ đó, ông nằm điều trị nội trú theo phác đồ của bác sĩ đến bây giờ. Mà mỗi một lần mà bị cái bệnh này mà nó lên cơn ấy thì vất vả lắm. Người nhà cũng vất vả mà chính bản thân cũng vất vả. Mỗi một lần mà gọi là cấp cứu thì vừa tốn người vừa tốn của mà cũng không biết thế nào. Cho nên cái bệnh này thì tôi thấy rằng là đúng là nguy hiểm và nan giải. Thì chúng tôi cứ mong muốn là có cái loại thuốc gì.
Tuy chưa phải điều trị lâu năm như ông Bưởi, nhưng ông Nguyễn Tiến Nghinh ở Trực Ninh, Nam Định.
Lại gặp rất nhiều khó khăn trong việc khám chữa bệnh.
ông cho biết bản thân bị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính từ năm hai nghìn mười ba tính đến nay cũng đã được năm năm

Trong khoảng thời gian bị bệnh, ông đã khám và điều trị từ bệnh viện tuyến huyện, tuyến tỉnh, trung ương.
Rồi lại quay về huyện vì kinh phí gia đình eo hẹp, không đủ trang trải.
Thế nhưng mới đây, do bệnh tình nặng nên ông phải nhập viện Phổi Trung ương trong tình trạng nguy cấp.
Đợt vừa rồi nó cứ khó thở, khó thở dần dần dần.
Đến lúc thời gian điểm là không thở được nữa.
Là bắt đầu là phải gọi cấp cứu đi luôn.
Đấy là cái căng thẳng nhất.
Đến lúc mà lên bệnh viện này về cứ thuốc xịt, xịt liên tục.
Nó mới đỡ.
Trong một thời gian này nó lại bị lại.
Hầu như là nó gần như là cái kiểu là sống chung với lũ.
Rất là khó khăn.
Khó khăn nhất là cái chuyện giữa tỉnh và trung ương.
Giữa huyện và tỉnh.
Vì họ không thống nhất được cái bảo hiểm ấy.
Họ không chi trả cho người ta.
Huyện, tuyến huyện, tuyến tỉnh.
Nên ta không có đủ thuốc người ta phục vụ.
Trường hợp như ông Bưởi, ông Nghinh chỉ là hai trong số những bệnh nhân mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Đối với người mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính sẽ chia thành những giai đoạn với các diễn biến bệnh khác nhau.
Giai đoạn 1 và 2 thường có biểu hiện ho, khạc đờm kéo dài, khó thở.
Sang giai đoạn 3 và 4, bệnh nhân ở thể nặng hơn, khó thở thường xuyên hơn khi gắng sức nhẹ hoặc liên tục.
Tình trạng của bệnh nhân có thể xấu đi khi mắc phải các đợt kịch phát.
Những biểu hiện phù chân, tím môi có thể xuất hiện kèm theo trong giai đoạn nặng.
Và nặng nhất, bệnh nhân có thể bị tàn phế nếu không được phát hiện sớm và điều trị.
Cái nguyên nhân của bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính là do ô nhiễm.
Thứ nhất là ô nhiễm ngoài nhà là hút thuốc lá.
Hút thuốc lá này người ta muốn nói là hút thuốc lá là chính bản thân người đấy hút.
Đó là hút thuốc lá chủ động.
Và thứ hai là hút thuốc lá thụ động, là người bên cạnh hít phải cái khói thuốc mà người hút thuốc lá thải ra.
Vấn đề thứ hai đó là cái môi trường khí thải.
Và những cái đó là cái tác động trực tiếp.
Gây yếu tố nguy cơ đến bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Một cái thứ ba là ô nhiễm trong nhà.
Nó liên quan chặt chẽ tới cái sử dụng những cái chất đốt sinh khói.
Người dân chúng ta hay sử dụng củi, than để đun nấu.
Và chính những cái khói mà trong quá trình đun nấu đó sẽ tác động vào trực tiếp vào cái đường thở và nó gây lên những cái bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Người mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính thường xuyên bị khó thở, dẫn đến thiếu oxy trong máu.
Tình trạng này kéo dài gây mệt mỏi, khó thở, tức ngực, ho, suy nhược.
Đặc biệt, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính dễ dẫn đến các biến chứng bệnh phổi khác như viêm phổi, tràn khí màng phổi, ung thư phổi, tâm phế mạn, suy tim.
Đối với người bị bệnh đái tháo đường, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính sẽ khiến bệnh ngày càng nặng thêm.
Và căn bệnh này đang trở thành gánh nặng to lớn cho kinh tế Việt Nam.
Từ chi phí điều trị trực tiếp như tiền thuốc, xét nghiệm và đến các chi phí gián tiếp như phải nghỉ việc giữa chừng để điều trị do sức khỏe giảm sút, làm ảnh hưởng đến công việc, năng suất lao động.
Những cái người mà có những yếu tố nguy cơ, ví dụ như hút thuốc lá.
Ví dụ làm việc trong môi trường khói bụi và có cái tuổi đời từ 40 tuổi trở lên.
Kèm theo cái triệu chứng chỉ có ho, có thể khạc đờm và đặc biệt là nếu đã khó thở.
Thì nên thì đến các cơ sở y tế chuyên khoa hô hấp để được khám, được làm xét nghiệm để giúp cho chẩn đoán sớm bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Quý vị và các bạn thân mến, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính được coi là sát thủ thầm lặng đối với con người, bởi nó diễn biến âm thầm, tuy không gây nguy hiểm tức thì, nhưng để lại những hệ lụy khó lường.
Một tín hiệu đáng mừng là vào tháng 1 năm 2014, lần đầu tiên kỹ thuật nội soi phế quản đặt van một chiều điều trị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính đã được ứng dụng thành công tại Bệnh viện Quân y 103, mở ra cơ hội mới cho những bệnh nhân mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu xem kỹ thuật này đã đem lại chất lượng sống cho các bệnh nhân như thế nào.
Trước đây, việc điều trị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính chủ yếu bằng phương pháp nội khoa và dự phòng như là cai thuốc, tập thở.
Và điều trị can thiệp chỉ áp dụng cho những bệnh nhân có biến chứng khí thủng phổi nặng, có bóng khí ở màng phổi.
Để đem đến cho bệnh nhân kỹ thuật điều trị can thiệp hiện đại, góp phần nâng cao hiệu quả điều trị, năm 2012, các thầy thuốc của Học viện Quân y.
Đã nghiên cứu ứng dụng kỹ thuật làm giảm thể tích phổi, một trong những kỹ thuật tiên tiến được nhiều nước có nền y học phát triển sử dụng để điều trị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Đây là kỹ thuật nhằm loại bỏ phần phổi khí thủng, dẫn đến cải thiện chức năng vùng phổi lành.
Kết quả là giảm triệu chứng khó thở, tăng khả năng vận động của bệnh nhân, nâng cao chất lượng cuộc sống cho người bệnh.
Nguyên lý hoạt động của van một chiều là chỉ cho luồng khí dịch tiết ra ngoài trong thì thở ra.
Phổi khí thủng nhưng không cho luồng khí đi vào vùng phổi khí thủng ở thì hít vào.
Thì ưu điểm của kỹ thuật mà giảm thể tích phổi bằng đặt van một chiều qua nội soi thì có nhiều ưu điểm hơn so với lại giảm tích phổi qua phẫu thuật.
Là chúng ta thực hiện được ở những cái bệnh nhân nặng, những bệnh nhân tuổi cao và những cái bệnh nhân mà có bệnh kết hợp.
Bởi vì những cái bệnh nhân này thì cái điều kiện để phẫu thuật nó rất là khó và khi phẫu thuật thì cũng rất dễ xảy ra những cái tai biến, biến chứng nặng trong quá trình phẫu thuật cũng như là sau phẫu thuật.
Bệnh nhân Bùi Doãn Kim ở Đan Phượng, Hà Nội bị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính đến đã khoảng 10 năm.
Mỗi năm ông phải nhập viện từ 1 đến 2 lần do những diễn biến xấu của bệnh.
Lần gần đây nhất là cuối năm 2017, ông Kim phải nhập viện trong tình trạng cấp cứu khó thở.
Bệnh nhân này có khí phế thủng rất là nặng, đặc biệt là thùy dưới hai phổi.
Sau khi mà chụp cắt lớp vi tính, đo chức năng hô hấp rồi nội soi để kiểm tra đánh giá thì chúng tôi đã.
Quyết định là đặt van ở phế quản từ phân thùy 8 cho đến phân thùy 10 ở bên phải của thùy dưới.
Và sau khi đặt thì cái van hoạt động tương đối tốt và bệnh nhân cũng không có những cái tai biến biến chứng tức thì xảy ra.
Sau đó bệnh nhân ổn định thì có thể ra viện trong vòng 3 đến 5 ngày.
Trước đây mà chưa đặt van ấy thì thực ra mà nói có lúc phải rướn lên thế này để mà hít vào và đồng thời như vậy rụt cổ để thở ra.
Nhưng bây giờ thì như vậy là cái biểu hiện đó là dễ chịu hơn đấy.
Nói chung là sức khỏe của tôi thì không sốt, không ho mà lúc này nó bình thường thôi.
Từ khi bắt đầu áp dụng kỹ thuật đến nay, tại Bệnh viện 103 đã có khoảng 100 trường hợp bệnh nhân điều trị thành công.
Đây là một tín hiệu đáng mừng giúp người bệnh cải thiện chức năng hô hấp, kết quả làm giảm triệu chứng khó thở.
Vơi bớt nỗi lo về bệnh tật, góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống cho bản thân họ.
Chính vì những cái lý do mà nhu cầu của bệnh nhân đông cũng như là số lượng bệnh nhân đến khám.
Điều trị đông, cho nên là chúng tôi vẫn tập trung mũi nhọn là chúng tôi vẫn tiếp tục phát triển kỹ thuật này một cách hoàn chỉnh hơn.
Và trong những năm tới, chúng tôi cũng đang tiến hành ứng dụng thêm những kỹ thuật mới trong điều trị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Hàng đầu đấy là kỹ thuật điều trị tế bào gốc trong bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Cái thứ hai là ứng dụng ghép phổi trong bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Các bác sĩ cũng khuyên rằng đối với những bệnh nhân mắc bệnh phổi.
Tắc nghẽn mãn tính, cần chú ý tới một số hướng điều trị hiệu quả như lựa chọn và sử dụng các loại thuốc điều trị phù hợp.
Theo đúng hướng dẫn và chỉ định của bác sĩ để duy trì tình trạng ổn định của bệnh và phòng tránh các đợt cấp.
Xây dựng cho người bệnh chế độ dinh dưỡng hợp lý, hạn chế thấp nhất tình trạng thiếu cân.
Bởi nếu để thiếu cân có thể làm cho bệnh diễn biến xấu.
Bên cạnh đó là tập phục hồi chức năng để phổi, các cơ hô hấp được cải thiện.
Để bản thân có một lá phổi khỏe mạnh, điều quan trọng là tạo cho mình có một môi trường sống lành mạnh, ít khí độc.
Đối với những người làm việc trong môi trường có hóa chất, khói bụi thì nên có đồ bảo hộ lao động đúng quy định.
Tập thể dục hàng ngày, hít thở không khí trong lành trước và sau khi thức giấc.
Câu nói phòng bệnh hơn chữa bệnh vẫn luôn là khái niệm đúng với mọi trường hợp.
Mỗi một người dân cần chủ động khám sức khỏe định kỳ để phát hiện sớm những nguy cơ mắc bệnh.
Đối với kỹ thuật đã ứng dụng thành công, cần có sự chuyển giao rộng rãi đến các cơ sở y tế trên cả nước.
Để chữa, điều trị, nâng cao chăm sóc sức khỏe nhân dân tốt hơn.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình Sức khỏe và Cuộc sống của chúng tôi ngày hôm nay.